Phải quyết liệt ngăn chặn tình trạng dịch COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng.
Ra soát các trường hợp nghi ngờ, tiến hành xét nghiệm nhanh để phân loại.
Khoanh vùng, kiểm soát dịch bệnh với tinh thần khẩn trương và khẩn trương hơn nữa.
Đây là tinh thần được Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 nhấn mạnh.
Trong cuộc họp diễn ra vào sáng nay, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp.
Tại cuộc họp, một số vấn đề quan trọng được các thành viên ban chỉ đạo tập trung thảo luận.
Và thống nhất như vấn đề kiểm soát biên giới, chống lây nhiễm trong các cơ sở y tế.
Tổ chức cách ly đối với những người điều khiển phương tiện vận chuyển.
Và người hỗ trợ, trang bị máy đo thân nhiệt tại các cảng hàng không nội địa.
Vấn đề về bảo đảm trang thiết bị bảo hộ, thuốc men, test kit xét nghiệm.
Máy móc, vật tư y tế, kinh phí là những vấn đề cần được khẩn trương thực hiện.
Để phục vụ công tác chống dịch trong toàn quốc.
Điều đó cũng đồng nghĩa với việc đội ngũ trong tuyến đầu chống dịch của chúng ta.
Những y tá, bác sĩ, công an, quân đội được an toàn trong cuộc chiến này.
Đặc biệt cần đẩy mạnh vai trò của các địa phương trong công tác xét nghiệm, sàng lọc sớm.
Vì thế các thành viên ban chỉ đạo cũng trao đổi và thống nhất việc ưu tiên.
Mọi gói hỗ trợ phòng chống dịch COVID-19 cho các địa phương.
Ban chỉ đạo là yêu cầu là cấp ủy chính quyền chỉ đạo sát sao.
Chính quyền cơ sở với nòng cốt là công an và y tế thực hiện đúng chỉ đạo của Thủ tướng.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng để nhất thiết phải được nhận diện đầy đủ các đối tượng đã nhập cảnh từ nước ngoài vào, những người tiếp xúc gần và yêu cầu phải có biện pháp cách ly và theo dõi y tế phù hợp. Và giao cho các cấp chính quyền thực hiện việc này phải hoàn thành trên phạm vi toàn quốc là trước 12 giờ trưa ngày thứ Tư. Ban chỉ đạo yêu.
Bộ Y tế khẩn trương hướng dẫn, tạo điều kiện cho các địa phương sử dụng bộ kit xét nghiệm.
Để đẩy nhanh tiến độ xét nghiệm sàng lọc.
Giao Bộ Y tế, Bộ Công Thương, Bộ Tài chính thống nhất bàn cơ chế tài chính bảo đảm vật tư cho chống dịch.